Hiện tại tỉnh Đắk Lắk đang bước vào chính vụ thu hoạch sầu riêng hạt lép Dona.
Cùng với việc tại một số khu vực cây sầu riêng sai quả.
Thì bà con càng thêm vui mừng khi mức giá thu mua tăng gần 20% so với vụ năm 2015.
Những chiếc xe container này đang chờ để vận chuyển sầu riêng.
Đã được phân loại từ các điểm thu mua đi xuất khẩu.
Mới vào đầu vụ thu hoạch nhưng các vựa thu mua sầu riêng.
Tại huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk đã bắt đầu hoạt động nhộn nhịp.
Nếu như năm ngoái, sầu riêng chỉ giao động trong khoảng 35 đến 40 nghìn đồng trên 1 kg.
Thì năm nay giá mua tại vườn đã đạt đến mức trên 50.000 đồng trên 1 kg đối với loại một.
Nhà tôi thì phân canh cây sầu riêng là công ty nó làm phân canh là được 84 cây.
Nhà tôi là được 84 cây nhưng mà năm nay cây cho trái đều.
Mà quả đẹp mà tôi bán cái giá 40 bữa nay sầu riêng lên.
Lần đầu tiên là tôi bán là năm ngoái là 37, năm nay bán là.
Tôi nghĩ giá vậy là cao, tôi bán sớm.
Nói chung là giờ là giá đến 50 rồi, nhưng mà giờ tôi bán sớm thì nó mất giá.
Nhưng mà bây giờ tôi cũng bằng lòng cái gì của tôi cũng là làm công lao động của tôi ra.
Năm nay tôi thu thì khoảng 23 tấn thì khoảng ngót 1 tỷ.
Tuy chỉ mới bước vào chính vụ thu hoạch sầu riêng.
Nhưng trên địa bàn huyện Crong Park, mỗi ngày có gần 100 tấn sầu riêng bán cho các thương lái.
Giá tuy cao hơn mọi năm nhưng các thương lái vẫn sẵn sàng thu mua hết.
Quả sầu riêng ở Đắk Lắk năm nay.
Đạt cái chất lượng chỉ tiêu cái độ béo và độ thơm, màu mỡ hơn, nó có độ béo, độ ngọt ngon hơn.
Mẫu trái nó cũng đẹp để và sánh với lại hàng Thái cũng là 1911.
Theo Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Crong Park.
Toàn huyện hiện có gần 1.000 hecta sầu riêng, doanh thu đạt trên dưới 1 tỷ đồng trên 1 hecta.
Năm nay thời tiết thuận lợi nên cây sầu riêng sinh trưởng tốt, sản lượng và chất lượng trái khá cao.
Nên đã mang lại nguồn thu nhập đáng kể cho người dân trồng sầu riêng nơi đây.